Hơn chục năm qua, với mục tiêu chuyển đổi cơ cấu trồng rừng kinh tế và rừng phòng hộ.
Phủ xanh đất hoang đồi núi trọc, tỉnh Ninh Thuận đã phát triển hơn 500 hectare cây trôm.
Loại cây này đã và đang đem lại nguồn thu nhập cao cho nông dân nơi đây.
Gia đình ông Trương Hùng ở thôn Lương Cang, xã Nhơn Sơn, huyện Ninh Sơn.
Đầu tư trồng và khai thác cây mủ trôm với diện tích 3 m hai.
Ông Hùng cho biết cây trôm rất dễ trồng.
Chi phí đầu tư chỉ bằng khoảng 30% so với các cây trồng khác.
Nhưng mang lại lợi nhuận cao.
Bình quân mỗi năm, ông thu nhập hơn 50 triệu từ bán mủ trôm.
Mủ trôm tươi thu hoạch tại vườn được thương lái thu mua với giá 40.000 đồng một kg.
Vào mùa khô, mủ trôm có giá cao hơn.
Nguyên liệu mủ trôm chủ yếu cung cấp cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và xuất khẩu.
Người nông dân ở đây thì nói chung ta cũng muốn quảng bá các cái hình ảnh về đặc sản mũ rơm của tỉnh Ninh Thuận.
Để cho các tỉnh hoặc là các nước.
Ngoài người ta biết thì phải có cái công ty, một công ty gọi gần như là nhà phân phối.
Để mà quảng bá hình ảnh để mình bán được số lượng cho được nhiều.
Nhận thấy những lợi ích cho sức khỏe từ mủ trôm, đồng thời mong muốn đưa ra thị trường sản phẩm đặc thù của Ninh Thuận.
Một số công ty tại tỉnh đã đầu tư nhà máy, dây chuyền công nghệ cao và khép kín.
Để sản xuất sản phẩm nước giải khát mủ trôm hương dưa lưới.
Bước đầu sản phẩm đã được người tiêu dùng đón nhận.
Sản phẩm có lợi cho sức khỏe, rất tốt cho tiêu hóa, làm mát cơ thể và có nhiều công dụng khác nữa.
Thì đặc biệt là sản phẩm bên em không sử dụng chất bảo quản và không có sử dụng các phẩm màu công nghiệp.
Trong tương lai thì công ty cũng sẽ phát triển sản phẩm rồi hoàn thiện sản phẩm tốt hơn.
Để có thêm nhiều hương vị để đáp ứng các nhu cầu.
Sản phẩm nước giải khát Mủ Chôm đã được người tiêu dùng trong tỉnh, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây tiêu thụ nhiều.
Nên nông dân Ninh Thuận tiếp tục mở rộng diện tích trồng để tăng cao thu nhập.
Và bảo đảm việc cung ứng nguyên liệu cho doanh nghiệp, nâng cao công suất.
Đẩy mạnh việc quảng bá thêm sản phẩm đặc thù của địa phương trong tương lai.